Tại Bình Dương, một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra vào ngày 16 tháng 8 trên địa bàn thị xã Dĩ An khi bức tường khu nhà xưởng đang tháo dỡ đổ sập đè chết hai công nhân ngồi nghỉ giải lao.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa nay 16 tháng 8, lúc này hai công nhân là ông Nguyễn Văn Phương, 44 tuổi, quê Bạc Liêu và ông Đoàn Minh Khá, 50 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh, ngồi nghỉ tránh nắng dưới bức tường thì bất ngờ tường đổ sập đè lên hai người.
Mặc dù mọi người nhanh chóng đưa hai nạn nhân đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, cả hai ông Phương và Khá đã tử vong tại bệnh viện. Sau khi sự việc xảy ra, Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Công an thị xã Dĩ An tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn thương tâm này.